Tại Đắk Lắk, theo thống kê của Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk, chỉ trong nửa đầu tháng 10 năm 2018.
Toàn tỉnh đã ghi nhận 13 ca dương tính với virus sởi. Các ca bệnh xuất hiện chủ yếu tại huyện.
Buôn Đôn với 11 ca và huyện biên giới Ia Súp là 2 ca, bệnh xuất hiện ở nhiều độ tuổi khác nhau.
Trước tình hình này, ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành giám sát toàn bộ khu vực xung quanh.
Các ổ dịch, thực hiện cách ly bệnh nhân, phun hóa chất khử khuẩn tại gia đình.
Người bệnh và khu vực xung quanh, đồng thời lên kế hoạch tiêm chủng vaccine phòng bệnh sởi cho trẻ từ 9 tháng tuổi trở lên.